Tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Nhiều vấn đề mà các đại biểu nêu ra đối với bốn lĩnh vực công thương, nội vụ, thông tin truyền thông và nông nghiệp.
Đã được Thủ tướng đưa ra giải pháp rõ nét.
Trong bài phát biểu của mình trước Quốc hội, Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh.
Thách thức lớn nhất hiện nay của chúng ta không phải là thoát bẫy thu nhập trung bình.
Tụt hậu kinh tế, mà là không hành động vì sợ trách nhiệm. Thách thức lớn nhất của chúng ta chính là thiếu ý chí mạnh mẽ vươn lên và nguy cơ lớn nhất là không hành động vì sợ trách nhiệm. Chúng ta cũng cần nghiêm túc nhìn nhận sâu sắc, toàn diện về kết quả tích cực có tính lịch sử và cả những hạn chế yếu kém, không được chủ quan để triển khai tốt hơn nữa trong giai đoạn.
Có bền vững không khi có xã đạt được nông thôn mới nhưng chất lượng cuộc sống của người dân về văn hóa, về môi trường lại đi xuống? Chỉ có nhìn thẳng vào sự thật, đánh giá toàn diện, chúng ta mới nhận biết hết được những hạn chế.
Yếu kém và mặt trái, từ đó nỗ lực và có giải pháp phù hợp để nâng cao thực chất hơn.
Chất lượng cuộc sống của người dân nói chung và nông thôn của chúng ta.
Thủ tướng cũng làm rõ vấn đề về giải ngân vốn đầu tư công, về các dự án trọng điểm quốc gia.
Như cảng hàng không quốc tế Long Thành, đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước, công tác bảo vệ môi trường.
Đấu tranh chống tham nhũng, công tác cán bộ.
Tại phiên làm việc, một số đại biểu đã chất vấn Thủ tướng về những giải pháp duy trì.
Phát triển kinh tế đồng đều giữa các vùng miền.
Việt Nam kim ngạch xuất nhập khẩu gấp khoảng 2 lần GDP nhưng người hưởng lợi đa số là doanh nghiệp FDI.
Vì chiếm khoảng 7% kim ngạch xuất khẩu nên GDP phản ánh không sát thực lực của nền kinh tế.
Và thu nhập của người dân. Theo Thủ tướng, có cần bổ sung thêm chỉ số đánh giá?
Đặc biệt là chỉ tiêu GNI tổng thu nhập quốc dân ngoài 12 chỉ tiêu hiện hành không?
Với mục tiêu phát triển nhanh và bền vững đất nước, nhưng không để ai bị bỏ lại phía sau.
Xin Thủ tướng cho biết Chính phủ sẽ thực hiện giải pháp như thế nào để huy động và phân bổ nguồn lực?
Cho các vùng kinh tế trọng điểm nhưng không bỏ rơi khu vực miền núi, khu vực khó khăn.
Theo Thủ tướng Chính phủ, trong thời gian tới sẽ có nhiều giải pháp được Chính phủ đưa ra.
Để thúc đẩy kinh tế, tái cơ cấu, bảo đảm sự phát triển đồng đều.
Giữa các vùng miền.
Cái mô hình tăng trưởng của chúng ta nhấn mạnh đến sự bình đẳng và tiếp cận các cơ hội.
Để mọi người dân chúng ta thụ hưởng các thành quả tăng trưởng, không để ai bỏ lại phía sau.
Chênh lệch ở Việt Nam tuy là có nhưng so các nước khác thì rất còn tốt hơn.
Vậy là chúng ta phải tiếp tục đẩy mạnh tái cơ cấu nền kinh tế, chuyển đổi mô hình tăng trưởng tốt hơn nữa.
Mà cái này.
Cũng là nền tảng cho sự phát triển.
Và điều đó thì phải làm tốt hai khâu.
Một là thể chế pháp luật.
Thứ hai là nguồn nhân lực.
Và đặc biệt là chất hạ tầng chất lượng cao.
Ba khâu này là cái khâu điểm nghẽn của đất nước mà Đại hội 11 đã xác định.
Đó là tạo môi trường thuận lợi để phát triển kinh tế, tái cơ cấu.
Trong đó, nhà nước tạo thuận lợi về thủ tục gia nhập thị trường, rút khỏi thị trường.
nhà nước can thiệp
Nước can thiệp.
Thị trường bằng công cụ kinh tế.
Không bao cấp cho sự yếu kém.
Không bao cấp tràn lan.
Thủ tướng nhấn mạnh, chúng ta đang đứng trước nhiều thời cơ và thuận lợi, bên cạnh những khó khăn, hạn chế và tồn tại.
Do đó, Việt Nam phải nỗ lực bằng cả trái tim và khối óc.
Phải hành động bằng ý chí và sức mạnh của cả dân tộc để hiện thực hóa các khát vọng của dân tộc ta.
Tại phiên họp chiều nay, Thủ tướng Chính phủ cũng gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình có các nạn nhân bị thiệt mạng trong vụ container tại Anh.
Và cho rằng không được để thảm kịch đó tái diễn.